Thưa quý vị, trong bối cảnh kinh tế vĩ mô năm 2024 vẫn gặp nhiều thách thức.
Các chuyên gia cho rằng phục hồi tổng cầu là một nhiệm vụ quan trọng đối với Việt Nam.
Điều này đòi hỏi chính phủ và các bộ ban ngành liên quan cần khẩn trương có những biện pháp thích hợp kịp thời.
Để củng cố các động lực tăng trưởng từ phía tổng cầu, từ đó tạo tiền đề phát triển kinh tế trong bối cảnh mới.
Theo các chuyên gia, nền kinh tế Việt Nam năm 2024 được vận hành trên nền tảng của năm 2023 nên vẫn gặp nhiều khó khăn.
Những động lực truyền thống đến từ tổng cầu như đầu tư, tiêu dùng và xuất khẩu còn yếu.
Khu vực doanh nghiệp còn đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Chính sách tiền tệ cạn dư địa, dư địa kích thích tăng trưởng không còn lớn.
Chúng ta cần phải tác động mạnh mẽ hơn nữa đến hai nhân tố rất quan trọng.
Chính là đầu tư và tiêu dùng.
Với đầu tư thì đầu tư công của chúng ta đã triển khai rất là mạnh mẽ trong khoảng 3-4 năm vừa qua.
Tuy nhiên chúng tôi thấy là cần quan tâm hơn về chất lượng đầu tư công.
Về đầu tư tư nhân thì rõ ràng là bị giảm tương đối mạnh trong khoảng 3 năm vừa qua.
Tôi lấy ví dụ là năm ngoái thì cái đầu tư tư nhân của chúng ta cả năm chỉ tăng có khoảng 3,5.
Đây là mức rất thấp.
So với cái mức thông thường của nó là từ khoảng 8 đến 9%.
Kiến nghị về thúc đẩy tổng cầu bao gồm là khuyến khích đầu tư tư nhân.
Nâng cao hiệu quả của đầu tư công.
Làm sao để cái đầu tư công nó trở thành cái động lực dẫn dắt đối với đầu tư tư nhân.
Và chúng tôi cũng mong muốn thôi.
Đây là chúng ta đòi hỏi chúng ta có một chính sách tốt hơn nữa, một cái môi trường kinh doanh tốt hơn nữa.
Để làm sao cái sự kết nối giữa đầu tư nước ngoài và đầu tư tư nhân trong nước nó có một cái sự đồng bộ.
Nó có một cái sự phối hợp.
Nó có sự lan tỏa như là các quốc gia trước đây họ đã làm được.
Để chính sách tổng cầu tác động tới tăng trưởng mà không ảnh hưởng tới vĩ mô.
Cần cân nhắc liều lượng giữa chính sách tài khóa và tiền tệ.
Bên cạnh đó, tiến hành giảm các loại thuế phí cho cộng đồng doanh nghiệp.
Trong bối cảnh còn rất nhiều khó khăn như hiện nay.
Tăng cường khả năng tiếp cận tín dụng cho khu vực này.
Cùng với đó có các giải pháp để kích thích tiêu dùng.
Đây là nhiệm vụ quan trọng thúc đẩy tổng cầu trong nước.
Chuyển sang một số thông tin kinh tế.
Thưa quý vị, số liệu kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm vừa được Tổng cục Thống kê công bố cho thấy.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 ghi nhận mức tăng nhẹ.
Bình quân 4 tháng đầu năm 2024, CPI đã tăng ba.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 năm 2024 tăng 0,07% so với tháng trước.
So với tháng 12 năm 2023, CPI tháng 4 tăng 1,19% so với cùng kỳ năm trước.
CPI tăng 4,4.
Bình quân 4 tháng đầu năm nay, CPI tăng 3,93% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó chỉ số giá nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 5,58.
Nhóm giáo dục tăng 8,8.
Giá nhóm thuốc và dịch vụ y tế tăng 6,7.
Chỉ số giá nhóm văn hóa, giải trí và du lịch tăng 1,5% là nguyên nhân chính kéo CPI bình quân 4 tháng đầu năm tăng.
Bình quân 4 tháng đầu năm 2024, lạm phát cơ bản tăng 2,81% so với cùng kỳ năm trước, thấp hơn mức CPI bình quân chung do giá lương thực.
Xăng dầu và giá dịch vụ y tế là yếu tố tác động tăng CPI nhưng thuộc nhóm hàng được loại trừ trong danh mục tính toán lạm phát cơ bản.
Thưa quý vị, quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên đang được khẩn trương nâng cấp, khắc phục sửa chữa hư hỏng mặt đường.
Đến thời điểm này, ba công trình do khu quản lý đường bộ 3 Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư đã cơ bản hoàn thành.
Tám công trình còn lại đang đồng loạt triển khai.
Do vừa khai thác vừa thi công nên công tác bảo đảm an toàn giao thông được các chủ đầu tư quan tâm và phải bảo đảm hoàn thành trước mùa mưa tới.
Quốc lộ 1 đoạn qua hai xã An Mỹ, An Hiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Các đơn vị thi công đang tăng cường trang thiết bị, nhân lực tập trung bóc tách lớp nhựa cũ, làm lại móng đường và thảm nhựa.
Đây là đoạn đường hư hỏng vào mùa mưa nên chủ đầu tư phải thay đổi kết cấu nền đường.
Tiến độ khởi công là đầu tháng 3.
Dự kiến là đến ngày đầu tháng 9 là sẽ kết thúc, đảm bảo trước cái mùa mưa.
Hiện nay là các cái điều kiện đáp ứng tất cả các điều kiện về kỹ thuật và đáp ứng được cái khả năng lưu lượng xe lưu thông trên tuyến.
Bộ Giao thông Vận tải giao cho Ban Quản lý Dự án 5, Ban Quản lý Dự án 8 và Khu quản lý đường bộ 3.
Làm chủ đầu tư 11 công trình sửa chữa mặt đường quốc lộ 1 qua Phú Yên.
Với chiều dài hơn 21 km, tổng vốn đầu tư khoảng 300 tỷ đồng.
Thi công từng đoạn.
Một đoạn của nó là.
Tối thiểu là 300 mét.
Và cách nhau, hai vị trí đó cách nhau là phải tối thiểu là 500 mét.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Với cái tinh thần như thế là anh em tập trung như là cao độ về công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Nhất là về cọc tiêu, biển báo.
Từ năm 2021 đến nay, Bộ Giao thông Vận tải đã đầu tư hơn 500 tỷ đồng sửa chữa gần 74 km.
trên tổng số 102,79 km nền.
Mặt đường quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên.
Từng bước hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông trên tuyến.
Tạo êm thuận, an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông, nhất là vào mùa mưa lũ.
Cùng với trải nghiệm các dịch vụ du lịch trong nước.
Thì xu hướng đi du lịch nước ngoài trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay.
Cũng được nhiều du khách lựa chọn.
Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, du khách từ khắp các địa phương.
Cũng nhộn nhịp làm thủ tục thông quan sang Trung Quốc để tìm kiếm cho mình những trải nghiệm mới.
Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, ngay từ sáng sớm.
Những đoàn khách du lịch xếp hàng dài chờ đến lượt làm thủ tục xuất cảnh sang Trung Quốc.
Ai nấy đều rất hy vọng và mong chờ sẽ khám phá được điều mới mẻ từ tour du lịch này.
Trong 3 ngày từ 27 đến 29 tháng 4 đã có khoảng 7.000 khách du lịch từ mọi miền trong cả nước.
Làm thủ tục xuất cảnh sang Trung Quốc qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Để tiết kiệm thời gian, tạo thuận lợi cho du khách tránh ùn tắc.
Các lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng phân luồng và làm các thủ tục nhanh nhất có thể.
Chúng tôi tăng cường công tác thứ nhất là duy trì về hàng lối, duy trì an ninh trật tự.
Cũng như là tăng cường các luồng, các bốt làm thủ tục để tạo điều kiện cho hành khách.
Thông quan qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai được thuận tiện nhanh nhất.
Và đảm bảo đúng theo quy trình thủ tục quy định của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Không chỉ hấp dẫn vì chi phí rẻ, tour du lịch Trung Quốc đường bộ còn thỏa mãn tâm lý.
Thích xuất ngoại tìm hiểu về văn hóa, cảnh quan ẩm thực của những điểm đến ngoài nước.
Trên hành trình khám phá những miền đất mới của du khách Việt.
Dự kiến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Lượng du khách xuất cảnh tăng gấp 1,5 lần so với những năm trước.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Cộng thêm tình hình nắng nóng diễn ra tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Vì thế nên đông đảo du khách đã chọn thành phố Hoa Đà Lạt để làm điểm tránh nóng.
Tham quan và nghỉ dưỡng.
Trong 2 ngày nghỉ đầu tiên thì không khí nhộn nhịp tấp nập đã bao phủ hầu như là toàn thành phố.
Cùng với đó là rất nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật để phục vụ du khách.
Tại các điểm du lịch như khu vực trung tâm thành phố, chợ Đà Lạt, quảng trường Lâm Viên.
Hay các trang trại nông nghiệp công nghệ cao cùng các khu du lịch canh nông.
Lượng du khách đổ về là rất lớn.
Nhờ công tác chuẩn bị chu đáo của các ngành chức năng và hệ thống dịch vụ du lịch địa phương.
Nên chưa xuất hiện tình trạng kẹt xe hoặc quá tải.
Trong dịp này, thành phố Hoa Đà Lạt chuẩn bị nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật phục vụ du khách.
Với điểm nhấn là Lễ hội âm nhạc Đà Lạt 2024, chung kết cuộc thi nhảy dành cho giới trẻ.
Thành phố cũng mở lại tuyến đi bộ khu vực trung tâm Hòa Bình và trang hoàng các điểm vui chơi công cộng.
Để tạo sự ấn tượng mạnh mẽ cho du khách.
Hiện toàn tỉnh Lâm Đồng có hơn 3.000 cơ sở lưu trú với gần 44.000 phòng nghỉ.
Theo thống kê của ngành chức năng, dịp này.
Các khách sạn, cơ sở lưu trú có lượng khách đặt phòng hơn 80%.